Nhuộm vải bằng chất liệu tự nhiên và tạo hoa văn như thế này.
Có lẽ chỉ là một trong những kỹ thuật thêu dệt cơ bản của người dân tộc Thái.
Sự tinh tế và tài năng của họ được thể hiện rõ nét nhất trong những hoa văn thổ cẩm.
Với những người phụ nữ Thái thì dệt thổ cẩm là cách để họ nhắc nhở những câu chuyện kể có từ xa xưa.
Những câu chuyện gắn liền với đời sống sinh hoạt của cộng đồng người Thái.
Những câu chuyện được tái hiện không đâu khác chính qua những tấm thổ cẩm.
Úp bàn tay thành hình muôn sắc, ngửa bàn tay thành hoa muôn màu.
Đó là cách ví von bàn tay khéo léo của người phụ nữ Thái một khi đã thành thạo trong tạo hình hoa văn thổ cẩm.
Hay nói cách khác là kể chuyện bằng hoa văn, họa tiết.
Chị Tình thân mến, bây giờ thì em đang nhìn thấy những cái hoa văn, những cái sản phẩm mà có họa tiết của người Thái.
Thực sự nó rất tinh xảo và đẹp mắt.
Vậy hoa văn của người Thái thì có điểm gì khác biệt so với những đồng bào dân tộc khác ạ?
Đối với các cái hoa văn của người Thái thì nó sẽ là những cái hoa văn mang tông màu sặc sỡ.
Và các cái hoa văn của người Thái thì thường gắn liền với lại cuộc sống hàng ngày của bà con.
Ví dụ như các con vật, con thú rồi hoa lá.
Vậy để có thể tạo nên được những hoa văn như thế này thì chị đã phải sử dụng những kỹ thuật như thế nào ạ?
Để tạo những các cái hoa văn của người dân tộc Thái thì bà con sử dụng kỹ thuật như là thêu, dệt và buộc các cái hoa văn như là ikat.
Buộc thêu thì có hai loại thêu, một là thêu trên khung và hai nữa là thêu tay.
Các cái hoa văn thêu thì thường thêu lên trên các mặt chăn như là mặt chăn để mình đắp hàng ngày này.
Rồi lên những cái tấm treo.
Rồi lên những cái đệm ngồi.
Còn những cái thêu thì mình sẽ thêu lên những cái chân váy, áo, rồi khăn piêu, rồi là thắt lưng.
Và theo em được biết thì đằng sau những hoa văn này không chỉ đơn giản là những họa tiết trang trí mà ẩn sau đó còn là những câu chuyện riêng.
Vậy thì chị có thể giới thiệu cho em một chút về những câu chuyện này.
Đằng sau những cái câu chuyện, những cái hoa văn của người dân tộc Thái thì nó sẽ là những cái câu chuyện.
Vì người Thái hay thêu dệt lên những cái gì mà nó gắn liền với cuộc sống.
ví dụ như là những cái hòa văn của người dân tộc thái thì nó sẽ là những cái câu chuyện
Ví dụ như đây là cái chân váy. Cái chân váy này của người Thái thì nó là cái dây bầu.
Đây là một cái dây bầu. Đây, dây bầu.
Đây là dây bầu, bầu là một cái loại thực phẩm mà bà con mình thường dùng ăn hàng ngày.
Nó là một cái để nuôi sống con người mình.
Thế nên là bà con sẽ thêu lên những cái này để tưởng nhớ và luôn luôn hiện hữu trong những cái đấy ở trong cái trang phục của người Thái mình.
Ngoài về những cái mà cuộc sống như là ăn rồi chiêm ngưỡng những cái hoa văn.
thì nó sẽ là những cái hòa văn của người thái
Con còn thêu lên những cái con vật, những hình con vật đấy để tượng trưng cho một sức mạnh.
Cầu mong cho một sức mạnh của con người mình luôn khỏe mạnh như các con vật đấy.
Ví dụ như đây là hoa văn con hổ.
Con hổ thì nó là biểu tượng cho sức mạnh, tượng trưng cho sự quyền uy.
Thế nên là người ta sẽ thêu lên những cái trang phục của họ, là thêu lên những cái hình con vật này để cầu mong cho mình có một cái sức mạnh như con vật đó.
Ý nghĩa của con hươu thì nó cũng là một cái con vật nó không phải là con vật hung dữ.
Nó là con vật hiền lành và nó cũng bà con sống thì cũng là xung quanh trong rừng núi.
Nên là mỗi lần như bà con đi lên nương thì cũng có những con hươu kêu, rồi tiếng tiếng kêu của họ.
Tiếng kêu của những con vật đấy thì tạo ra được những cái âm thanh rất là hay.
Cũng là để bà con khi đi lên nương, lên rừng, lên núi thì nghe được những tiếng kêu của con.

Cũng là một cái sự giải trí cho bà con. Thì bà con cũng nghĩ ra là mình sẽ thêu lên con hươu trên trang phục của mình.
Thì cũng là tưởng nhớ những cái con vật đấy.
Hoa văn là những cái gì kể lại những cái cuộc sống và hiện hữu những cái cuộc sống của những con vật và những cuộc sống của con người mình.
Vậy khi mà chị bắt đầu đưa hoa văn của người Thái vào những bộ trang phục và những sản phẩm.
Thì bước đầu chị đã gặp phải những khó khăn gì, mọi người đón nhận ra sao?
Khi mình đưa các sản phẩm của người dân tộc Thái ra Hà Nội.
Thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Có một số bạn khi qua những cái triển lãm, mình đến một số triển lãm mình giới thiệu cái sản phẩm của bên mình.
Nhưng mà có một số bạn họ không hiểu về cái cách làm và những cái ý nghĩa, cái bản sắc của người dân tộc.
Nên là gặp rất là nhiều khó khăn.
Các bạn nói là những cái này là của dân tộc dùng chứ mình làm sao mà mình dùng được.
Khi mà mọi người đã biết về những cái hoa văn thổ cẩm của người dân tộc Thái rồi.
Thì họ rất là yêu quý và rất là trân trọng những cái giá trị của văn hóa của người dân tộc.
Tôn trọng những cái gì mà bà con đã làm nên những cái sản phẩm có ý nghĩa.
Dạ, vậy thì bây giờ trong tương lai gần và xa thì chị có định hướng thế nào để phát triển những sản phẩm này nữa?
Cái định hướng về phát triển của cái sản phẩm thổ cẩm của mình.
Thì bây giờ mình đang hướng đến các khách hàng là các nhà thiết kế.
Các nhà thiết kế sẽ dựa vào những cái hoa văn, những cái sản phẩm của mình.
Họ đưa vào các cái trang phục của họ.
Một cái trang phục rất là hiện đại.
Mà mang tính.
Hơi cổ điển.
Nhưng mà cũng có bên trong đó là cũng có cả sự kết hợp giữa hiện đại và cổ điển ở trong đấy.
Vậy thì chị có mong muốn hay là có gửi gắm điều gì để giúp cho những hoa văn này?
Hay là nói chung, nói xa hơn là để gìn giữ văn hóa bản sắc dân tộc của người đồng bào dân tộc Thái không ạ?
Mình luôn luôn mong muốn là giữ gìn cái hoa văn, cái bản sắc văn hóa của người dân tộc Thái.
Chính vì thế mà mình mới tạo ra những các cái lớp dạy nhuộm vải.
Dệt hoa văn ở ngay tại Hà Nội.
Để muốn giới thiệu cho các bạn biết được cái giá trị và giữ gìn những cái văn hóa này cùng với mình.
Chứ không phải là một mình mình có thể làm được hết những cái việc đấy.
Văn hóa được duy trì bằng cách là chúng ta sẽ cho mọi người biết đến và mọi người tự làm đến, đúng không ạ? Truyền tải, đúng rồi.
Còn nhiều nữa.
Những câu chuyện được kể từ chính những hoa văn họa tiết trên nền thổ cẩm.
Được dệt nên bởi bàn tay khéo léo của người phụ nữ Thái.
Từ thế hệ này qua thế hệ khác.
Đó cũng là cách để người Thái lưu giữ kho tàng truyện kể của riêng mình.
Và hơn hết là lưu giữ nghề truyền thống của dân tộc mình.
Nghề dệt thổ cẩm.
Quý vị và các bạn thân mến.
Vậy là đằng sau những hoa văn vô cùng đẹp mắt này.
đó chính là câu chuyện về cuộc sống của người thái
Về con người, về văn hóa của những người đồng bào dân tộc Thái ở miền Tây xứ Nghệ.
Và những người con nơi đây thì vẫn hàng ngày, hàng giờ.
Duy trì, phát huy những truyền thống quý báu mà cha ông để lại.
Và ngày hôm nay, câu chuyện đó được lan tỏa ngay giữa lòng thủ đô.
Một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.